Cán bộ chiến sĩ của Việt Nam và 10 sĩ quan quốc phòng Australia đã được tập huấn các quy tắc bảo đảm an toàn.
Lý thuyết bắn súng ngắn, trường súng bắn tỉa và động tác yếu lĩnh bắn mục tiêu tĩnh, mục tiêu vận động.
Quá trình tập huấn, các bộ phận đã quán triệt tốt nhiệm vụ, tích cực, tự giác trong tập huấn.
Quân số tham gia luôn đầy đủ, thường xuyên, tích cực, chủ động ôn luyện theo hướng dẫn của các chuyên gia.
Kết thúc tập huấn, trao đổi, 100% học viên đã nắm được những nội dung cơ bản về lý thuyết bắn, động tác yếu lĩnh.
Kết quả bắn được nâng lên làm cơ sở huấn luyện và tham gia thi đấu các giải bắn súng quân dụng quốc tế.
Trước mắt là tham gia thi đấu hội thi kỹ năng bắn súng lục quân Australia.